Từ nay, khách đổi trả vé tàu sẽ mất phí thay vì được miễn như giai đoạn 2 năm qua khi có dịch Covid-19.
Quy định mới này tạm thời áp dụng tới hết tháng 5 năm 2024.
Theo đó, với vé cá nhân, người mua vé có nhu cầu đổi phải thực hiện trước 24 tiếng so với giờ tàu chạy trở lên.
Lệ phí là 20.000 đồng một vé.
Với vé tập thể, khi trả vé phải thực hiện trước tối thiểu 24 tiếng so với giờ tàu chạy.
Lệ phí áp dụng là 20% giá vé với khách trả vé trong thời gian dưới 72 tiếng trước giờ tàu chạy.
Và 10% nếu trả trước từ 72 tiếng trở lên.